Các Marx là một nhà tư tưởng vĩ đại của nhân loại tiến bộ, có ảnh hưởng to lớn đối với mọi thời đại.
Học thuyết do ông sáng lập là ngọn đèn soi sáng con đường cách mạng cho giai cấp vô sản và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Hôm nay mùng 5 tháng 5 năm 2019, kỷ niệm 201 năm ngày sinh của ông, chúng ta nhớ về ông.
Người đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp giải phóng loài người khỏi mọi hình thức nô dịch, áp bức, bóc lột và tha hóa.
Trong thần thoại Hy Lạp, nhân vật Promete đã hy sinh bản thân mình lên thiên đình, mang lửa về sưởi ấm cho nhân loại.
Giúp nhân loại bớt đi sự lạnh giá trong kỷ nguyên băng hà để tiếp tục phát triển đến hôm nay.
Thì cũng sẽ là không quá khi chúng ta nói rằng Karl Marx là một Promethee của thời kỳ lịch sử mới.
Các Marx đã kiên trì đi tìm và tìm ra những điều bí ẩn của lịch sử.
Chủ thể của lịch sử.
Và chìa khóa của lịch sử đích thực.
Động lực thúc đẩy sự vận động của lịch sử không phải là sức mạnh siêu nhiên.
Cũng không phải là những ý tưởng hay ý chí của các vĩ nhân.
Mà chính là nền sản xuất vật chất.
Là những lợi ích vật chất.
Và trong đó chính quần chúng nhân dân mới là những người sáng tạo chân chính ra lịch sử.
Lenin khẳng định.
Chủ nghĩa duy vật lịch sử của Marx là thành tựu vĩ đại nhất.
Trong tư tưởng khoa học.
Một lý luận khoa học hết sức hoàn chỉnh và chặt chẽ đã thay cho sự lộn xộn.
Và sự tùy tiện vẫn ngự trị từ trước tới nay trong các quan niệm về lịch sử và chính trị.
Sự ra đời của chủ nghĩa Marx.
Và sau này là chủ nghĩa Mác Lênin.
Đã chấm dứt thời kỳ mò mẫm như trong đêm tối.
Của hàng triệu nhân dân lao động sống dưới ách áp bức và bóc lột.
Tìm đường giải phóng cho mình.
Đối với Việt Nam.
Hồ Chí Minh đã tiếp thu, vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Phù hợp với điều kiện thực tiễn Việt Nam.
Đưa Việt Nam từ một nước có trình độ kinh tế xã hội lạc hậu.
Bước vào thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Vì thế vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới ngày càng cao.
Chúng ta phải hiểu rằng là chủ nghĩa Marx là một học thuyết khoa học.
Và cùng với học thuyết khoa học ấy.
Thì nó chỉ ra những cái vấn đề mang tính chất nguyên tắc.
Mang tính chất quy luật của sự vận động phát triển của loài người.
Và những cái dự báo về sự phát triển tất yếu của nhân loại đi đến con đường xã hội chủ nghĩa, cộng sản chủ nghĩa.
Và để giải quyết, để thực hiện cái mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội ấy.
Thì yêu cầu quan trọng sống còn.
Mà cũng chính là yêu cầu học thuyết khoa học của Marx.
Đó là phải vận dụng một cách sáng tạo vào những điều kiện lịch sử cụ thể.
Của từng nơi, từng lúc của mỗi quốc gia.
Thời gian qua, Đảng ta cũng đã thẳng thắn nhìn nhận thực tế.
Và nhận diện một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên.
Trong đó có những đảng viên giữ vị trí lãnh đạo, quản lý.
Kể cả một số cán bộ cao cấp.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Với những biểu hiện khác nhau về sự phai nhạt lý tưởng.
Sa đà vào chủ nghĩa cá nhân, ích kỷ, cơ hội, thực dụng, chạy theo danh lợi.
Trên cơ sở đó, Đảng ta đã ban hành các nghị quyết.
Và có nhiều hành động cụ thể, quyết liệt để khắc phục tình trạng trên.
Thể hiện rõ nhất là việc Ban Chấp hành Trung ương đã ban hành nhiều nghị quyết.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Điều này càng khẳng định thêm giá trị của chủ nghĩa Marx.
Vẫn luôn song hành cùng thời đại, nhất là về vai trò của con người.
Yếu tố quan trọng được Các Marx nghiên cứu và luôn đề cập.
Trong các tác phẩm.